Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tổ chức tổng kết công tác Đảng năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Tới dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Năm 2016, Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy Đảng, cán bộ, đảng viên và người lao động.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của cơ quan đơn vị.
Đạt những mục tiêu chỉ tiêu của nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội nhiệm kỳ.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Trong năm 2017, Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội cần tiếp tục tăng cường lãnh đạo, cán bộ đảng viên, công chức viên chức và người lao động.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ trong thời gian tới, xây dựng đoàn kết nội bộ.
Phát huy dân chủ sáng tạo đổi mới, nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ đảng viên công chức nhằm thực hiện tốt nhất chức năng nhiệm vụ của Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, đồng thời tập trung mọi nỗ lực tạo chuyển biến mạnh mẽ trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và đội ngũ đảng viên.